Những tư tưởng tương đồng của Hồ Chí Minh và Tổ chức Lao động Quốc tế hướng tới việc làm thỏa đáng cho tất cả mọi người.
Là chủ đề của lễ kỷ niệm 100 năm thành lập Tổ chức Lao động Quốc tế ILO được tổ chức tại Hà Nội hôm nay.
Tham dự lễ kỷ niệm, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã một lần nữa khẳng định Việt Nam và ILO cùng nhau hợp tác.
Để hiện thực hóa tư tưởng tương đồng của những nhà sáng lập Tổ chức Lao động Quốc tế và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về công bằng xã hội, việc làm bền vững và hạnh phúc cho tất cả mọi người.
Phó Thủ tướng gửi lời chúc mừng đặc biệt tới ILO và tất cả các tổ chức cá nhân dành tâm huyết.
Trí lực và việc thực hiện mục tiêu và sứ mệnh của ILO trong 100 năm qua.
ILO đã hợp tác hỗ trợ tích cực Việt Nam trong công tác lao động, việc làm.
An sinh xã hội nói riêng và quá trình phát triển đất nước nói chung.
Gần 3 thập kỷ qua, kể từ khi gia nhập ILO năm 1992, Việt Nam luôn ủng hộ những mục tiêu cao cả của tổ chức.
Đến nay, Việt Nam đã gia nhập
Công ước của ILO, trong đó có 6 công ước cơ bản.
Việt Nam hoan nghênh báo cáo về tương lai việc làm và tuyên bố thế kỷ của ILO.
Đưa ra nhân kỷ niệm 100 năm thành lập và cam kết sẽ hợp tác cùng ILO thực hiện những giải pháp.
Để tận dụng cơ hội vượt qua những thách thức về lao động, việc làm trong bối cảnh kỷ nguyên số.
Gia hóa dân số và biến đổi khí hậu trên phạm vi toàn cầu.